Trước tình hình áp thấp nhiệt đới đang mạnh lên thành bão, cơn bão số 7, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện chỉ đạo các bộ ngành địa phương chủ động triển khai các phương án phòng ngừa ứng phó.
Văn phòng Bộ Công an cũng đã có công điện đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Công an các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Thuận chỉ đạo triển khai ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Còn trong chiều ngày hôm nay, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đã tổ chức cuộc họp khẩn với các lãnh đạo các tỉnh từ Thanh Hóa tới Phú Yên nhằm triển khai các biện pháp ứng phó.
Đặc biệt là tình hình mưa được dự báo là rất lớn trong vòng 3 đến 4 ngày tới. Các tỉnh dự báo là vùng trọng tâm mưa đã sẵn sàng sơ tán trên 290.000 dân đến nơi an toàn.
Để ứng phó với áp thấp nhiệt đới đang mạnh lên thành bão, tính đến đầu giờ chiều ngày hôm nay mùng 6 tháng 10, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Đã chủ động hướng dẫn cho trên 61.000 phương tiện hoạt động trong khu vực giữa Biển Đông và quần đảo Hoàng Sa di chuyển và thực hiện các biện pháp tránh trú.
Trước đó, từ 14 h chiều ngày 5 tháng 10, thành phố Đà Nẵng đã thực hiện cấm biển, còn tỉnh Thừa Thiên Huế đã thực hiện cấm biển từ 14 h chiều ngày 6 tháng 10.
Về công tác ứng phó với mưa lớn, dự báo trong những ngày tới, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đánh giá cao công tác chủ động của các tỉnh.
Nhấn mạnh việc dự kiến sơ tán người dân với số lượng lớn.
Nên các tỉnh cần chú ý tới phương án sơ tán riêng cho người dân tại các vùng đang có dịch bệnh.
Ban chỉ đạo yêu cầu dừng thi công tại công trình thuộc khu vực miền núi, dự báo mưa lớn.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị vận hành hồ chứa thường xuyên theo dõi sát tình hình.
Ngay từ ngày mai, cử đoàn kiểm tra và thường xuyên cập nhật thông tin về trực ban tại các tỉnh và ban chỉ đạo.
Nghiêm túc thực hiện phương châm 4 tại chỗ để hạn chế thấp nhất các thiệt hại có thể xảy ra.